Sáng ngày 15 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận mở phiên xét xử sơ thẩm bị cáo Luyện Xuân Tràng, 49 tuổi.
Quê tại tỉnh Hưng Yên về tội buôn lậu xảy ra tại công ty cổ phần Dương Đông Hòa Phú.
Trang được xem là đối tượng cầm đầu đường dây buôn lậu xăng dầu lớn nhất tại Bình Thuận.
Với tổng trị giá là hơn 2.000 tỷ đồng từ Singapore về Việt Nam.
Theo cáo trạng, từ tháng 10 năm 2015 đến cuối tháng 1 năm 2016, Luyện Xuân Tràng đã thực hiện.
Vừa hướng dẫn chỉ đạo Nguyễn Đức Mạnh điều hành việc thực hiện nhập lậu 12 chuyến xăng dầu.
Với số lượng 136,6 triệu lít xăng A92 và dầu DO, tổng trị giá hơn 2.034 tỷ đồng.
Sau khi nhập lậu xăng dầu về Việt Nam, Luyện Xuân Tràng chỉ đạo cấp dưới liên hệ bán xăng dầu nhập lậu.
Cho nhiều doanh nghiệp tại Bình Thuận, Khánh Hòa, Đắk Lắk, Long An, Tiền Giang, Thành phố Hồ Chí Minh, Hà Nội.
Sau thời gian dài trốn lệnh truy nã, ngày 14 tháng 9 năm 2019, Luyện Xuân Tràng đã đến cơ quan cảnh sát.
Điều tra Bộ Công an đầu thú. Tại phiên tòa, ngoài Luyện Xuân Tràng, còn có 8 bị cáo khác liên quan đến.
Vụ buôn lậu xăng dầu cũng được Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Thuận đưa ra xét xử về hành vi tiêu thụ tài sản.
Do người khác phạm tội mà có. Dự kiến phiên tòa sẽ kéo dài đến ngày 19 tháng 8.